Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên án vụ buôn lậu hơn 136 triệu lít xăng dầu với tổng trị giá 2.034 tỷ đồng từ nước ngoài về Việt Nam.
Theo cáo trạng, vào đầu tháng 9 năm 2015, Luyện Xuân Tràng cùng với Nguyễn Đức Mạnh mua 80% cổ phần công ty Dương Đông Hòa Phú với giá 430 tỷ đồng.
Sau đó Nguyễn Đức Mạnh được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc công ty, có nhiệm vụ chỉ đạo điều hành và quyết định việc tiêu thụ xăng dầu trong nước.
Luyện Sơn Tràng chịu trách nhiệm nhập khẩu xăng dầu từ nước ngoài về.
Khi nhập khẩu, Tràng thỏa thuận mua số lượng hàng lớn nhưng chỉ khai hải quan với số lượng nhỏ.
Số lượng thực tế nhập khẩu được chia thành hai vận đơn, trong đó một vận đơn có số lượng phù hợp với số lượng ghi trong hợp đồng mua bán dùng để khai báo hải quan.
Vận đơn còn lại là số lượng hàng nhập lậu.
Và theo cách thức này, Luyện Xuân Tràng đã thực hiện và hướng dẫn chỉ đạo đường dây nhập lậu 12 chuyến xăng dầu với số lượng 136 triệu lít xăng A92 và dầu DO với tổng trị giá hơn 2.034 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Luyện Xuân Tràng mức án 14 năm tù giam về tội buôn lậu.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Trịnh Đình Thành 5 năm tù giam, Nguyễn Thanh Trang 3 năm tù treo, Lê Hồng Sơn 3 năm tù treo, Đỗ Minh Thư 3 năm tù treo.
Lý Hưng Phát 2 năm tù treo, Hà Thị Kim Nga 2 năm 6 tháng tù treo, Trần Duy Phong 2 năm 6 tháng tù treo, Trần Văn Sơn 2 năm tù giam.
Sau hơn 4 ngày xét xử, cũng vào chiều ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa xét xử vụ án sai phạm.
Trong quản lý sử dụng đất đai tại Bình Dương đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Bản luận tội nêu rõ những hành vi vi phạm của các bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo tỉnh Bình Dương và bị cáo Nguyễn Văn Minh đã gây hậu quả thất thoát đặc biệt lớn, gây bức xúc trong dư luận.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Bình Dương Trần Văn Nam và cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm.
Cũng bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Tổng công ty Bình Dương bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù cùng với tội danh trên.
Và từ 15 đến 16 năm tù về tội tham mô tài sản.
Tổng hình phạt chung đối với bị cáo Minh là từ 29 đến 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án phạt từ 3 năm đến 26 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh vừa bắt giữ một đối tượng, thu 1 kg kentamin và 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Yeo Vang trú tại Lào dùng xe ô tô mang biển kiểm soát Lào vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg kentamin, 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Để qua mắt các lực lượng chức năng, đối tượng đã ra cố ghế ngồi trên xe để cất giấu số ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Yeo Vang khai nhận đã vận chuyển số ma túy từ Lào vào Việt Nam để bàn giao cho một người ở Nghệ An lấy tiền công.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định gia hạn tạm giam thêm 19 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận và đang nghiên cứu kết luận điều tra vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Theo điều tra vào khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube và TikTok, bị can Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream.
Phát ngôn trực tiếp qua mạng internet để nói về nhiều chủ đề.
Liên quan chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín, danh dự của một số nhân vật nổi tiếng.
Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà Hằng đã phát ngôn về ba cá nhân trong các buổi phát livestream trực tiếp.
Là do Hằng đọc trên mạng internet, đọc báo và nằm mơ chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Đối với những cá nhân có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan điều tra đang xem xét tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi dùng dao đâm chết bạn nhậu, đối tượng đã hướng dẫn nhau để khai báo tạo dựng lời khai giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Hoàng My về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 8, trong lúc nhậu giữa My và Dương Văn Tèo xảy ra mâu thuẫn.
My sử dụng hung khí đâm trúng vùng bụng của Tèo khiến Tèo ngã ra phía sau bất tỉnh.
Thế vậy, My cùng Hữu dùng xe mô tô chở Tèo đi cấp cứu nhưng Tèo đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Xác định Tèo đã tử vong, My tạo dựng lời khai giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều tra làm rõ vụ án và bắt giữ được đối tượng My.
Cũng với tội danh giết người, hai bị cáo là Idonie, 23 tuổi và Izanie, 22 tuổi, cùng trú tại xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị tòa án cấp cao tại Đà Nẵng đưa ra xét xử phúc thẩm.
Theo cáo trạng vào tối ngày 28 tháng 11 năm 2021, Ido và Y Dân đến nhà bạn gái của Ido là Hơ Bôi chơi và tổ chức ăn nhậu.
Tại đây, Y Đô và Y Dân đã xảy ra mâu thuẫn với Y Mới là em trai của Hơ Bôi.
Trong lúc xô xát, Y Dân và Y Đô đã lấy dao chém vào đầu Y Mới gây tỷ lệ thương tật 17.
Vào ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử bị cáo.
Và tuyên phạt Y Đô 9 năm tù giam, Y Dân 10 năm tù giam.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án.
Hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo và tuyên hai bị cáo y án cấp sơ thẩm.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Phát hiện một lượng lớn ma túy được cất giấu phân chia ngay trong khu dân cư.
Và đáng nói hơn là các đối tượng còn tàng trữ cả súng ngắn để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự đối với Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh.
Trong đó, Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu sau khi lấy ma túy về tập kết tại nhà của Hạnh.
Vào chiều ngày 18 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang Hải Thanh cùng hai đối tượng khác.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 300 gam ma túy đá, một khẩu súng rulo.
Và 35 viên đạn đầu trì cùng nhiều vật chứng dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Mua bán 350 kg pháo nổ trái phép, ba đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Ngô Đình Mạnh, Trần Văn Phú và Phạm Văn Nhật.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ.
Với số lượng lớn do đối tượng Ngô Đình Mạnh cầm đầu.
Vào ngày 16 tháng 8, các lực lượng phối hợp đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Văn Phú và Phạm Văn Nhật về hành vi mua bán trái phép pháo nổ.
Tăng vật thu giữ là 350 kg pháo nổ, một xe ô tô, ba điện thoại di động.
Công an tỉnh Nghệ An đang đấu tranh mở rộng chuyên án và truy bắt đối tượng còn lại.
Thưa quý vị và các bạn, sẽ là không quá lời khi nói rằng trong thời đại ngày nay là thời đại của công nghệ, của mạng xã hội.
Hàng loạt trang mạng xã hội như là Facebook, Zalo, Instagram.
TikTok đã và đang chi phối mạnh mẽ của nhiều người.
Ở chiều tích cực thì những hoạt động như là học tập, nghiên cứu cũng như là tìm hiểu kiến thức xã hội, giải trí.
Đều có thể dễ dàng thực hiện qua mạng xã hội.
Thế nhưng ở chiều ngược lại thì mạng xã hội cũng nảy sinh không ít vấn đề.
Đó là những biểu hiện lệch chuẩn, ứng xử thiếu văn hóa, phản cảm, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Hoặc là lợi dụng mạng xã hội để trục lợi.
Thật đáng lo ngại khi liên tục trong thời gian qua thì có rất nhiều cá nhân là chủ các tài khoản Facebook, TikTok hay là YouTube đã bị phạt tiền.
Và bị xử lý vì đăng ảnh sống ảo vi phạm quy định của pháp luật.
Một clip vừa được lan truyền trên TikTok ghi lại cảnh nữ hành khách nhảy lên băng chuyền hành lý ở sân bay.
Cô gái cố tình thực hiện hành vi trên trong lúc một người đàn ông đứng quay clip.
Sau khi clip được phát tán, phía sân bay đã kiểm tra camera an ninh và xác định danh tính của hành khách để xem xét xử lý theo quy định.
Trước đó không lâu, một nữ hành khách cũng bất chấp vi phạm quy định.
Đi lại trong khu vực hạn chế khai thác tại sân bay để tạo dáng trên đường băng sân bay Phú Quốc để quay TikTok.
Ngày 10 tháng 8, UBND huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã ra quyết định xử phạt hành chính hai đối tượng.
Với tổng số tiền 30 triệu đồng về hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ.
Trước đó, một trong hai người này đã mượn còng số 8 để chụp ảnh trong tư thế hai tay bị còng đăng Facebook.
Ngày 13 tháng 8, Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã triệu tập một chủ tài khoản TikToker.
Để làm rõ về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự, nhân phẩm cá nhân.
Khi làm video đăng tải trên mạng xã hội có nội dung chỉ trích, nhận xét tiêu cực về người miền Trung.
Và mới đây, Công an tp Hà Nội cũng đã xử lý các cá nhân về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Khi đã cố tình sử dụng trang phục công an nhân dân để live stream trên TikTok, thu hút sự chú ý của mọi người.